Xin chào quý vị và các bạn, miền Bắc đang đón đợt không khí lạnh nhẹ vào đầu tuần này.
Có thể là đợt lạnh cuối cùng trước mùa hè năm nay, hay còn gọi là rét nàng bân.
Đây là đợt không khí lạnh ẩm nên độ ẩm vẫn cao, trên 90% trong buổi sáng.
Ở phần lớn các tỉnh thành Bắc Bộ, một số nơi còn có mưa phùn, mưa nhỏ rải rác.
Rét nàng bân thường rơi vào thời đoạn cuối tháng 3 đến đầu tháng 5 dương lịch.
Trong ngày mai, thời tiết tại Bắc Bộ sẽ ấm hơn.
Ở phía Tây Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Về chiều tối và đêm, nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Các khu vực khác của Bắc Bộ trời nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất 25 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Tại phần phía Bắc khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, nhiệt độ cao nhất khoảng 27 ba mươi độ.
Phần phía nam khu vực có mưa vài nơi, ngày có nắng, nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng, có nơi sẽ có nắng nóng.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày vào khoảng 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Thời tiết khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai vẫn là ít mưa.
Ngày nắng nóng và nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất 35 ba mươi bảy độ.
Riêng tại miền Đông Nam Bộ có nơi là trên 38 độ.
Nguy cơ rất cao ảnh hưởng đến sức khỏe con người cũng như là xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn và cháy rừng.
Trên hầu khắp Biển Đông, bao gồm hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Phổ biến không mưa, gió thịnh hành hướng đông đến đông bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 34 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa mưa rào, gió đông đến đông nam cấp.